Để giúp những động vật hoang dã có đủ sức khỏe để trở lại với môi trường tự nhiên.
Hơn 10 năm qua, Trung tâm Cứu hộ, Bảo tồn và Phát triển Sinh vật Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đã cứu sống chăm sóc hàng trăm động vật hoang dã bị thương do bị săn bắt và nuôi nhốt trái phép.
Nhờ đó, nhiều loài động vật quý hiếm có nguy cơ tuyệt chủng được bảo tồn và phát triển.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là nơi chữa trị chăm sóc những con vật vừa được cứu thoát khỏi những chiếc bẫy của lâm tặc.
Hay bị người dân nuôi nhốt trái phép.
Nỗi đau đớn và sự hoảng loạn vẫn còn in rõ trên ánh mắt của những con thú cơ thể không còn lành lặn.
Sau khi được các nhân viên Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn và Phát triển Sinh vật Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Tỉnh Quảng Bình chữa trị, chăm sóc. Chúng sẽ được thả trở lại môi trường tự nhiên.
Mấy cá thể mà gọi là không đủ điều kiện.
Trong đó là mất tập tính hoang dã hoặc là mất khả năng, mất chức năng vận động.
Thì chúng tôi sẽ chuyển cái số động vật ấy vào cái khu gọi là khu nuôi phục hồi chức năng.
Và trong cái khu này khi mà thả động vật vào đấy.
Thì chúng tôi sẽ có một số cái tác nghiệp để phục hồi chức năng, phục hồi tập tính sinh thái và chức năng vận động cho nó.
Thành lập từ năm 2006, đến nay Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn và Phát triển Sinh vật Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đã cứu hộ hơn 1.000 cá thể động vật hoang dã thuộc nhiều loài.
Trong đó có hơn 20 loài trong sách đỏ Việt Nam, 25 loài trong danh mục Nghị định 32 của Chính phủ như vọc, chim công, cầy vằn bắc.
Trong năm vừa qua thì phía trung tâm cũng đã tiếp nhận phải trên 105 lượt cá thể.
Và trong đó thì chúng tôi cũng đã trả về môi trường tự nhiên khoảng 75 cá thể lượt cá thể động vật hoang dã.
Số còn lại thì hiện nay chúng tôi đang tiếp tục cứu hộ một số.
Thì chúng tôi phải ở cho nuôi vào cái khu phục hồi chức năng như ở đây.
Số là chúng tôi là cho nuôi ở khu bán hoang dã.
Để mà khu bán hoang dã của núi Đôi thì dần dần phục hồi cái tập tính cho động vật trước khi trả về môi trường tự nhiên.
Hiện nay Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn và Phát triển Sinh vật còn gặp nhiều khó khăn do cơ sở vật chất còn hạn chế.
Sắp tới, trung tâm sẽ được xây dựng mới trong phân khu hành chính của Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Hy vọng trong tương lai, hoạt động của trung tâm sẽ mang lại hiệu quả cao hơn.
Góp phần quan trọng vào việc bảo tồn đa dạng sinh học của di sản thiên nhiên thế giới, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.